Thưa quý vị, theo công bố cấp độ dịch COVID-19 mới nhất, Cà Mau không còn vùng xanh.
Trong khi số ca mắc COVID-19 tại các địa phương miền Tây vẫn tiếp tục gia tăng.
Trong ngày 2 tháng 11, Sở Y tế Cà Mau có quyết định công bố cấp độ dịch COVID-19.
Quy mô cấp xã, phường, thị trấn, trừ các khu phong tỏa.
Theo đó, Cà Mau thuộc cấp độ 2, vùng vàng và không còn đơn vị cấp xã, phường, thị trấn nào vùng xanh.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh ra soát, thực hiện nghiêm túc chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các nhà máy, xí nghiệp, phân xưởng, bộ phận sản xuất thuộc phạm vi phong tỏa.
Hoặc có nguy cơ cao có xuất hiện f, đề nghị thực hiện nghiêm các biện pháp khoanh vùng.
Cách ly, truy vết, xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Trong 7 ngày qua, An Giang ghi nhận tổng số ca mắc là 2.024 ca.
Trước đó, trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch COVID-19.
An Giang thí điểm điều trị F0 không triệu chứng tại nhà.
Tại thành phố Long Xuyên, thành phố Châu Đốc và thị xã Tân Châu.
Còn tại thành phố Cần Thơ, theo báo cáo nhanh của Sở Y tế.
Tính đến 17 h ngày 2 tháng 11, địa phương ghi nhận thêm 296 ca mắc covid mười chín.
Nâng tổng số ca COVID-19 tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 8.379 người.
Từ ngày 1 tháng 11, Cần Thơ cũng đã nâng cấp độ dịch covid.
mười chín từ cấp độ một vùng xanh lên cấp độ hai vùng vàng